Tình trạng đăng tải và lan truyền tin giả về dịch bệnh COVID-19 trên mạng xã hội đang quay trở lại.
Khi mà dịch bệnh tái bùng phát ở nước ta.
Những ngày qua, cơ quan chức năng đã xử lý nhiều trường hợp tung tin giả, tin sai sự thật.
Làm hoang mang dư luận và nhằm mục đích trục lợi cá nhân.
Những hành vi này cần được xử lý nghiêm minh theo đúng quy định của pháp luật để tăng cường sức gian đe.
Ở đây vừa có người chết vì COVID-19 hoặc xuất hiện ca nhiễm mới.
Đó là những thông tin thất thiệt được các đối tượng đăng tải trên mạng xã hội.
Gây hoang mang lo lắng cho người dân đã bị các cơ quan chức năng xử lý trong thời gian qua.
Khi dịch bệnh tái bùng phát.
Ngay cả những người nổi tiếng có sức ảnh hưởng đến công chúng khi chia sẻ thông tin cũng không kiểm chứng.
Trong khi cả nước đang cố gắng chống chọi với dịch bệnh.
Thì những việc làm này rất đáng bị lên án, cần xử lý nghiêm minh.
Mình cũng đọc nhiều báo chính thống hơn và mình không quan tâm đến cái vấn đề.

Họ đọc từ trang báo mạng nào hay là gì cả.
Mà phải chính mắt tôi nhìn thấy và đọc được những cái tin cụ thể ở trên các báo chính thống.
Thì sau đó tôi mới tin.
Thì cái thông tin mà khi mà bạn bè tôi đọc được như vậy.
Mà xong rồi họ đã đi lan truyền và họ nói chuyện với nhau thôi chẳng hạn.
Thì cái điều đấy thì vô tình đã là làm gây hoang mang cho tất cả mọi người rồi.
Thành ra là cái điều đấy là cái điều mà tôi không mong muốn.
Dù là bất kỳ mục đích gì thì việc đăng tải và chia sẻ, lan truyền những thông tin sai sự thật.
Vào thời điểm dịch bệnh đang tái bùng phát như thế này cũng khó có thể chấp nhận được.
Chính phủ đã có cái nghị định số 174 năm.
Quy định xử phạt các cái vi phạm hành chính trong lĩnh vực truyền thông.
Xử phạt từ 20 triệu đến 30 triệu đồng đối với tổ chức.
Và đối với cá nhân thì xử phạt từ 10 triệu cho đến 15 triệu đồng.
Ngày 15 tháng 4 có nghị định số 15 năm 2020.
Là thay thế cho cái nghị định 174 năm 2013.
Thì có giảm, điều chỉnh lại cái mức xử phạt này.